Từ việc giảm các thủ tục thuế, hải quan, số giờ tuân thủ, đẩy mạnh triển khai cơ chế một cửa quốc gia đã góp phần không nhỏ vào ổn định kinh tế vĩ mô, duy trì môi trường đầu tư ổn định, cải thiện vị trí xếp hạng môi trường kinh doanh của Việt Nam năm 2016 là 3 bậc.
Xin chào ông. Cảm ơn ông đã đến với chương trình Cải cách hành chính của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông là thực hiện chương trình cải cách hành chính thì Bộ Tài chính đã triển khai thành những nhiệm vụ cụ thể nào thưa ông?
Có thể nói là cải cách hành chính theo nghị quyết 30C của Chính phủ thì bao gồm 6 nội dung rất rộng, từ cải cách về thể chế, cải cách về thủ tục hành chính cho đến hiện đại hóa công tác quản lý.
Trong những năm qua, từ năm 2014 đến nay, thì hàng năm, năm nào chính phủ cũng ban hành nghị quyết 19 về cải thiện môi trường.
Để triển khai thực hiện các cái nghị quyết trên của Chính phủ thì Bộ Tài chính cũng đã có thể nói là rất kịp thời xây dựng các cái chương trình, các cái kế hoạch hành động để mà cụ thể hóa các cái nhiệm vụ được giao.
Tuy rất nhiều nhiệm vụ như vậy nhưng mà tổng thể các cái nhiệm vụ đó thì đều khẳng định là nó đã đảm bảo cái cải cách hành chính của Bộ Tài chính.
Nó đồng bộ trên tất cả 6 cái khâu theo cái nội dung cải cách hành chính theo nghị quyết 30C và toàn diện trên tất cả các lĩnh vực tài chính mà thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Tài chính.
Trong đó trọng tâm là lĩnh vực thuế và hải quan.
Vậy thì ông đánh giá thế nào về hiệu quả của công tác cải cách hành chính của Bộ Tài chính?
Có thể nói là trong cái triển khai công tác cải cách hành chính của Bộ Tài chính thì do xây dựng các cái chương trình, các kế hoạch hành động rất là cụ thể.
Phân công phân nhiệm đến các đơn vị và quy trách nhiệm cho các thủ trưởng đơn vị.
Thế và trong cái chỉ đạo lãnh đạo của lãnh đạo bộ thì rất quyết liệt.
Trong triển khai thực hiện của các đơn vị thì cũng có tính sáng tạo và linh hoạt.
Cho nên là có thể nói là cái hiệu quả cải cách hành chính của Bộ Tài chính rất là thiết thực.
Và cái hiệu quả thiết thực đó cũng đã được xã hội cũng như là cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Là cơ quan đi đầu trong công tác cải cách hành chính, xin ông cho biết những điểm đột phá để đạt được kết quả này của Bộ Tài chính là gì?
Cái đột phá thứ nhất là cái việc đẩy mạnh cái cải cách thể chế trong lĩnh vực tài chính.
Và với cái cách làm cũng rất là chủ động, sáng tạo.
Qua đó thì nó vừa tạo cơ sở pháp lý cho cái việc đơn giản hóa thủ tục hành chính.

Sở pháp lý cho việc áp dụng hiện đại hóa trong quản lý và nó cũng vừa tạo được cái thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Cái đột phá tôi cho là cái thứ hai là cái đổi mới cái phương thức quản lý, chuyển rất mạnh từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Một cái đột phá tôi cho là thứ ba, đó là cái việc hiện đại hóa quản lý.
Mà cái này thì ví dụ như là như trên đã nêu trong áp dụng hệ thống thông quan điện tử.
VinAcvisit của hải quan hoặc là trong lĩnh vực thuế.
Thì việc là thực hiện cái hệ thống kê khai nộp thuế điện tử.
Hoặc là trong cái quản lý quỹ ngân sách.
Nước trong lĩnh vực kho bạc thì cũng áp dụng hệ thống TACMIS.
Thì tôi cho đấy là những cái rất đột phá trong cái hiện đại hóa.
Trên thực tế khi triển khai cải cách hành chính thì Bộ Tài chính đã gặp phải những khó khăn gì?
Và đã có những giải pháp gì để khắc phục những khó khăn đó thưa ông?
Có thể nói là cải cách nói chung và cải cách hành chính nói riêng thì luôn luôn gặp những cái khó khăn, những trở ngại.
Thế và cái quá trình cải cách thì có thể nói là càng về sau thì nó càng khó.
Bởi vì cái dư địa để mà cải cách ấy, nó sẽ thu hẹp dần đi.
Thế và là một cái bộ quản lý đa ngành, đa lĩnh vực, phạm vi quản lý thì rất rộng.
Cho nên là ngoài những khó khăn như chung của cái cải cách hành chính.
Thì Bộ Tài chính cũng có những khó khăn xuất phát từ cái đặc thù.
Ví dụ như là với cái do cái phạm vi quản lý rất rộng từ trung ương đến địa phương.
Cho nên là có thể nói là để cải cách hành chính đồng bộ trên tất cả các lĩnh vực.
Mà đến tận cơ sở như vậy thì nó đòi hỏi phải có cái sự triển khai rất là đồng bộ.
Cũng như toàn diện các nhiệm vụ, các nội dung.
Và cũng phải cần phải có một cái quá trình, có thời gian để nó lan tỏa.
Những cái cải cách từ trung ương cho đến các cái cơ sở.
Cái thứ hai nữa là lĩnh vực tài chính thì rất rộng.
Mà nó lại liên quan tới, luôn luôn liên quan tới rất nhiều các cái ngành, các lĩnh vực khác.
Do đó là cái cải cách hành chính của ngành tài chính thì phải cần.
Rất cần cái sự vào cuộc, sự phối hợp chặt chẽ của các cái bộ ngành có liên quan.
Nhất là các cái bộ quản lý chuyên ngành.
Thế và để khắc phục những cái khó khăn đó thì có thể nói Bộ Tài chính.
Cũng đã chủ động đưa ra rất nhiều các giải pháp tháo gỡ.
Trong quá trình triển khai thì sự đồng hành của người dân.
Của doanh nghiệp có ý nghĩa như thế nào thưa ông?
Nói chung là các quá trình cải cách, nhất là cải cách hành chính.
Thì có thể nói là để đạt được hiệu quả thì luôn cần có cái sự nỗ lực.
Sự quan tâm của cả hai phía, tức là phía cơ quan quản lý.
Cũng như là phía các người dân doanh nghiệp, cái đối tượng thực hiện quản lý.
Cho nên có thể nói là sự đồng hành của người dân và doanh nghiệp.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Chúng ta đều biết là khi cơ quan quản lý nhà nước thực hiện cái cải cách về thể chế.
Thế rồi thì chuyển đổi phương thức quản lý và đơn giản hóa thủ tục hành chính chẳng hạn.
Thì doanh nghiệp cũng cần phải nắm rõ được những thay đổi đó để mà thực hiện.
Và cũng là để điều chỉnh những cái quản lý của mình để cho nó phù hợp.
Thế hoặc là khi cơ quan hành chính thực hiện cái việc hiện đại hóa.
Ví dụ như là kê khai nộp thuế điện tử, vân vân.
Qua mạng. Thế thì rõ ràng là doanh nghiệp, cái hệ thống hạ tầng thông tin.
Rồi phần mềm của doanh nghiệp cũng phải có cái sự điều chỉnh tương thích để mà thực hiện.
Thế một cái điểm nữa là người dân.
Doanh nghiệp là cái người đội chịu tác động và cũng như là hưởng lợi từ cái quá trình cải cách.
Thì cũng chính là cái đối tượng mà nắm rất rõ những cái bất cập.
của các cơ chế chính sách, các thủ tục vân vân.
Cho nên cũng khi mà có sự đồng hành thì cũng là chính là cái nguồn đề xuất.
Các cái ý kiến kiến nghị về sửa đổi hoàn thiện chính sách rồi cũng như thủ tục hành chính.
Thế và chính cái sự quan tâm đó thì nó cũng sẽ tạo nên một cái sự giám sát.
Ngược trở lại đối với cơ quan quản lý.
Và như vậy thì có thể nói là nó sẽ nâng cao cái hiệu quả.
Của cải cách hành chính.
Trong quá trình thực hiện cải cách thì Bộ Tài chính đã có những giải pháp nào?
Để ngăn chặn xử lý những tồn tại hạn chế, thậm chí là tiêu cực nếu có.
Trong đội ngũ cán bộ công chức khi thi hành công vụ, thưa ông?
Thì có thể nói là con người luôn là vấn đề cái cốt lõi cũng như là cái yếu tố quyết định.
Đến cái sự thành công của cải cách hành chính.
Chính vì vậy thì để mà cải cách hành chính thực sự đi vào cuộc sống.
Ngăn chặn được những cái tiêu cực, những cái tồn tại hạn chế.
Thì Bộ Tài chính cũng đã có rất nhiều các cái giải pháp.
Mà các giải pháp đó đều được thể hiện trong các cái chương trình.
Cũng như kế hoạch hành động.
Ví dụ như là cái việc đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Rồi thì thực hiện công khai cái thủ tục hành chính.
Tăng cường, nâng cao được cái giám sát của người dân, doanh nghiệp.
Đối với việc thực thi của cán bộ công chức.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi đã áp dụng các cái giải pháp.
Thực hiện đẩy mạnh các công nghệ, áp dụng công nghệ thông tin.
Trong cái việc tiếp nhận cũng như là giải quyết các thủ tục hành chính.
Và qua đó thì nó cũng sẽ hạn chế được cái giao tiếp trực tiếp.
Giữa cán bộ công chức với người dân doanh nghiệp.
Một cái giải pháp nữa là đẩy mạnh và nâng cao vai trò.
Cũng như hiệu quả của các cái đơn vị tư vấn.
Trong cái làm thủ tục hành chính.
Nhất là trong lĩnh vực thuế hải quan, ví dụ như đại lý thuế hải quan.
Thì nó cũng sẽ giúp giảm bớt cái sự tiếp xúc giữa người dân với doanh nghiệp.
Thế và một cái giải pháp nữa là tăng cường và nâng cao.
Cái hiệu quả giám sát của các cái tổ chức chính trị xã hội.
các tổ chức xã hội
Xã hội nghề nghiệp trong cái việc thực hiện cái.
Cải cách hành chính của Bộ Tài chính.
Và một cái giải pháp nữa là cũng tăng cường đào tạo.
Bồi dưỡng, thậm chí đào tạo lại cán bộ công chức.
Để đáp ứng được các yêu cầu về cải cách hành chính.
Nhất là cái yêu cầu về chuyển đổi cái phương thức quản lý.
Từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Đồng thời thì trong các giải pháp chúng tôi đã.
Bộ Tài chính đã tiến hành thì cũng tăng cường.
Cái kỷ cương, kỷ luật của cán bộ công chức.
Trong thi hành công vụ và thực hiện cái việc.
Luân phiên, luân chuyển cả đối với cán bộ công chức theo quy định.
Rất cảm ơn ông đã đến với chương trình.
Cải cách hành chính của chúng tôi.
Xin cảm ơn ông.
Không ngừng đổi mới và hoàn thiện.
Năm 2016 cũng hứa hẹn là một năm thành công.
Trong công tác cải cách hành chính của Bộ Tài chính.
Những cải cách đó đã hỗ trợ và tác động mạnh mẽ.
Tới hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Hội nhập quốc tế và đời sống của người dân.
Có được kết quả đó cần tới sự liên kết chặt chẽ.
Của các bộ ngành có liên quan.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Tập thể cán bộ Bộ Tài chính và các bộ ngành có liên quan.
Tiếp tục duy trì và phát huy những thành quả đạt được.
Cũng như khắc phục những hạn chế còn tồn tại.
Lấy sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Làm thước đo, góp phần phát triển kinh tế đất nước.
Chương trình của chúng tôi tới đây cũng xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.